Công an tỉnh Kon Tum và Ban chuyên án VK716 tổ chức họp báo, thông tin về kết quả vây bắt đối tượng có hai lệnh truy nã, sử dụng vũ khí quân dụng bắn bị thương một chiến sĩ công an tại tỉnh Kon Tum.
Để kịp thời biểu dương các tập thể và cá nhân trong việc bắt giữ đối tượng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Tổng cục Cảnh sát, Công an các tỉnh Kon Tum, Gia Lai.
Về việc bắt giữ đối tượng cầm đầu băng nhóm chuyên đòi nợ thuê, bảo kê các bãi cát khu vực thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, đồng thời trích từ quỹ khen thưởng trung ương thưởng cho 9 tập thể, mỗi tập thể 10 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã trích 100 triệu đồng thưởng cho ban chuyên án, đồng thời tặng bằng khen cho 9 tập thể và 26 cá nhân.
Việc bắt sống được Trần Trung Hùng là đối tượng chính của chuyên án sẽ tạo điều kiện cho công tác điều tra mở rộng vụ án, tiếp tục làm rõ các hành vi phạm tội của Hùng và đồng bọn đã gây ra.